Trong khuôn khổ các hoạt động bên lề, nhân chuyến thăm chính thức Vương quốc Thụy Điển của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Chiều ngày 27 tháng 5 theo giờ địa phương, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã có buổi gặp và làm việc với thị trưởng thành phố Stockholm.
Thị trưởng thành phố Stockholm bày tỏ vui mừng được đón tiếp Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cùng đoàn đến thăm và làm việc với tòa thị chính Stockholm.
Hoan nghênh và chia sẻ sẵn sàng hợp tác với thành phố Hà Nội trong những lĩnh vực mà hai bên cùng quan tâm.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung thông tin tới bà thị trưởng tình hình phát triển kinh tế xã hội của Hà Nội và những chương trình dự án phát triển thành phố trong thời gian qua.
Nhằm thực hiện ba mục tiêu chính trong kế hoạch phát triển thành phố là cải cách hành chính, đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao và tập trung phát triển cơ sở hạ tầng, ưu tiên là hạ tầng giao thông.
Chủ tịch thành phố Hà Nội cũng chia sẻ với bạn về những thách thức mà Hà Nội đang gặp phải trong quá trình phát triển đô thị, đề nghị hai bên tăng cường hợp tác trên nguyên tắc hai bên cùng có lợi.
Đặc biệt trong những lĩnh vực mà Thụy Điển có thế mạnh như giáo dục, đào tạo nghề về du lịch, đổi mới sáng tạo, giao lưu văn hóa nghệ thuật và nhân dân, tiến tới ký kết hợp tác kết nghĩa giữa thành phố.
Tăng cường thu hút đầu tư nước ngoài và chuyển giao công nghệ của các doanh nghiệp tập đoàn của Thụy Điển và Stockholm vào Hà Nội.